Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hà Nội.
Công an Hà Nam vừa phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xử phạt vi phạm hành chính đối với trường hợp.
Đăng thông tin sai sự thật về dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Qua tài liệu thu thập, ngày 30 tháng 9, Phòng An ninh mạng và Phòng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an Hà Nam.
Đã phát hiện tài khoản Facebook của một trường hợp trên địa bàn xã An Lão, huyện Bình Lục.
Đăng thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại cơ quan chức năng, chủ tài khoản này đã thừa nhận việc đăng thông tin của mình về tình hình dịch covid mười chín.
Trên mạng xã hội Facebook là sai sự thật và tự giác gỡ bỏ thông tin, cam kết không tái phạm.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Đối với chủ tài khoản về hành vi thông tin sai sự thật.